là các người tình yêu quê hương đất nước truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân công an nhân dân việt nam và các nước asean cộng
An Nhân dân Việt Nam và các nước ASEAN cộng. Nhạc hội đồng thời cũng là chương trình giao lưu văn hóa, nghệ thuật, âm nhạc, thể hiện tài năng, tình yêu nghệ thuật, đam mê âm nhạc của đoàn nhạc cảnh sát các quốc gia. Bộ Công an Việt Nam mong rằng các hoạt
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hà Nội tươi đẹp và cảnh sát Việt Nam sẵn sàng là bạn, đối tác tin cậy, thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế. Chương trình Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 có sự tham gia của 8 đoàn nhạc với hơn 400 nhạc công và diễn viên múa, trong đó có 6 đoàn nhạc cảnh sát đến từ các nước Brunei, Trung Quốc, Nhật Bản, Lào, Myanmar, Philippines và hai đoàn nhạc đến từ.
Nước chủ nhà Việt Nam là Đoàn nhạc Cảnh sát Nhân dân Việt Nam và Đoàn nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam. Trong chương trình, các nghệ sĩ, chiến sĩ của 8 đoàn nhạc đã biểu diễn gần 100 tiết mục đặc sắc ca ngợi quê hương, đất nước, truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân, Công an Nhân dân Việt Nam và các nước. Dự kiến phần 2 của chương trình là biểu diễn hòa nhạc ngoài trời, được tổ chức trước tượng đài vua Lý Thái Tổ, Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội vào 20 giờ ngày 10 tháng 7.
Chương trình được truyền hình trực tiếp trên Đài Truyền hình Việt Nam và Truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin 113 online tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Vào ngày 8 tháng 7, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị để xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2016-2021 và ông Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương, nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị nhận thấy vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2016-2021 đã gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Vi phạm khuyết điểm của ông Nguyễn Thành Phong đã gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, làm thất thoát rất lớn tài sản nhà nước, gây dư luận xấu, bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng bộ, chính quyền, sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố và cá nhân ông Phong.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2016-2021 và ông Nguyễn Thành Phong.
Liên quan đến vụ trộm cắp 16 tấn sắt trong công trình cao tốc Bắc Nam ở Ninh Thuận, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Việt Dũng và ba đồng phạm là Trần Văn Dũng.
Cùng chú huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa, Nguyễn Thị Bé Phương và Nguyễn Văn Tuấn cùng chú tại huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản tại dự án đường cao tốc Bắc Nam đoạn qua địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do cùng làm thuê cho công trình cao tốc Bắc Nam tại xã Phước Hữu, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận, cho nên nắm được hoạt động của đơn vị thi công.
Vào tối ngày 26 tháng 6, lợi dụng sơ hở, các đối tượng đã móc nối với nhau, đưa trộm hơn 16 tấn sắt của công trình mang đi bán và chiếm đoạt số tiền hơn 120 triệu đồng.
Mở rộng điều tra vụ án, bốn đối tượng trên còn khai nhận đã cùng nhau thực hiện một số vụ trộm khác tại công trình cao tốc trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Trong khi đó tại Buôn Ma Thuột, đối tượng Nguyễn Thanh Long từng có 10 tiền án, vừa mới ra tù được hơn một tháng, lại tiếp tục tái phạm tội trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Thanh Long, 49 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi trộm cắp tài sản.